Trong lúc hai cô gái đang lưu thông trên đường đoạn cầu Thủ Thiêm, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Thì bị hai đối tượng áp sát cướp túi sách khiến cả hai nạn nhân ngã xuống đường.
Một người tử vong, một người bị thương nặng.
Công an quận Bình Thạnh đang tạm giữ Trần Thanh Tín 15 tuổi và Ngô Hoàng Anh 18 tuổi.
Nghi liên quan đến vụ việc trên.
Theo điều tra ban đầu, đêm ngày 25 tháng 10 vừa qua.
Chị Nguyễn Hồng Trúc Vi, 25 tuổi, ngồi sau xe máy của bạn đi trên cầu Thủ Thiêm.
Hướng từ quận 2 về quận Bình Thạnh.
Lúc này, hai tên cướp đi xe máy áp sát, giật chiếc túi xách của Vi.
Khiến xe máy loạng choạng, hai cô gái ngã xuống đường bất tỉnh.
Người dân đã phát hiện và đưa hai nạn nhân đi cấp cứu.
Chị Vi bị gãy xương hàm, chật khớp tay, còn cô bạn tử vong do chấn thương sọ não.
Qua xác minh, tài sản trong túi xách cùng điện thoại di động Samsung Note 8, 500.000 đồng và giấy tờ cá nhân.
Cũng tại tp hcm.
Vào khoảng 5 giờ sáng qua, người dân phát hiện một người đàn ông tử vong trong tư thế treo cổ.
Tại khu vực đất trống ven kênh nước đen gần chân cầu Bình Thuận, quận Bình Tân.
Điều đáng nói là chân nạn nhân vẫn chạm đất.
Quanh hiện trường có một số dấu hiệu bất thường.
Vụ việc sau đó được báo cho cơ quan công an.
Bước đầu, nạn nhân được xác định là nam giới khoảng 50 tuổi.
Không mang theo giấy tờ tùy thân nên chưa rõ danh tính.
Nạn nhân cởi trần, mặc quần tây màu xanh, thắt lưng màu nâu có hình ngôi sao, đầu hói, tay phải của nạn nhân có vết xăm.
Kêu gọi ai là người nhà của nạn nhân cũng như biết thông tin về vụ việc.
Đến trụ sở công an quận Bình Tân để phối hợp giải quyết.
Còn tại tỉnh Bình Định, sau một đêm trắng tiến hành các biện pháp xác minh điều tra và truy nóng đối tượng.
Công an tp Quy Nhơn đã làm rõ một vụ án mạng tại quán cà phê trên địa bàn, bắt giữ hai đối tượng có liên quan.
Vụ án xảy ra vào lúc 18 h 30 phút ngày 19 tháng 10 tại quán cà phê Anh Đào.
Ở xã Phước Mỹ.
Thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã một tuần trôi qua kể từ khi xảy ra vụ việc, song chủ quán và những người chứng kiến vẫn hết sức kinh hoàng khi nhớ lại. Đang nấu ăn dưới bếp, rồi em bí nhà là nó chạy xuống nó kêu mẹ ơi, nhà mình nó quýnh lộn đổ méo đầy hết. Nó nói ai vậy, nó con không biết, vậy là chị chạy.
Lên chị thấy nằm một đống vũng máu vậy, nằm một đống vậy đây, chị thấy đó chị nói trời ơi, kêu giùm cấp cứu giùm lên xe cấp cứu rồi xe cơ ba má nó vô kêu giùm taxi chở nó đi sao đỡ vậy bê. Nạn nhân trong vụ án đau lòng trên là Lê Quán Trường, sinh năm 2000, trú xã Phước Mỹ, thành phố Quy Nhơn.
Sau khi chém nạn nhân đổ gục, đối tượng lên xe máy do đồng bọn chờ sẵn bỏ trốn khỏi hiện trường.
Lê Quán Trường được đưa đi cấp cứu, song do vết thương quá nặng nên đã tử vong ngay sau đó.
Sự việc xảy ra quá nhanh, ngoài những vũng máu vương vãi khắp nơi, hiện trường không có dấu vết gì khác.
Khiến việc xác minh điều tra của lực lượng công an gặp rất nhiều khó khăn.
Kiên trì áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, cảnh sát hình sự công an Quy Nhơn đã xác định.
Nghi can là Lê Văn Tấn, sinh năm 1999 và Nguyễn Quang Thái, sinh năm 1998, cùng chú xã Phước Mỹ, thành phố Quy Nhơn.
Đến trưa cùng ngày, các điều tra viên đã bắt giữ hai đối tượng Tấn và Thái để phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu chúng khai nhận nguyên nhân vụ việc là do mâu thuẫn trong lúc gọi điện thoại.
Nghĩ là em cầm vô gặp nó không cầm dao là em vô nói chuyện nó.
Hầu em vừa vô là gặp nó cầm dao xong ra cho em chặt nó.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận cách đó 3 ngày, Tấn gọi điện thoại cho Trường.
Nhưng lúc đó Trường đang say nên nói lời bất nhã.
Cho rằng Trường xúc phạm nên hai bên nảy sinh mâu thuẫn.
Chiều ngày 19 tháng 10, tại quán cà phê, Tấn đã lấy thanh kiếm chém Trường trả thù.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Đang tạm giữ hình sự một đối tượng có hành vi cướp tài sản của tài xế xe ôm.
Vào ngày 21 tháng 10, Nguyễn Bá Dũng trú tại xã Long Bình, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Chuẩn bị một miếng nhựa cứng và một mảnh kính giấu trong người.
Sau đó đến cổng bệnh viện đa khoa tỉnh Bình Phước.
Thuê ông Mai Đăng Văn là người chạy xe ôm trở đến xã Bù Nho, huyện Phú Riềng.
Khi đến đoạn đường vắng, Dũng hỏi mượn chiếc điện thoại Samsung G3 của ông Văn.
Rồi dùng mảnh kính mang theo kề vào cổ ông Văn, yêu cầu chở Dũng vào đường đất đỏ.
Bị ông Văn chống trả, Dũng dùng điện thoại đập vào cổ ông Văn làm lạc tay lái và cùng ngã xuống mặt đường.
Sau đó Dũng bỏ chạy vào lô cao su ven đường tẩu thoát.
Đến 15 giờ cùng ngày thì bị bắt khi đang lẩn trốn ở cách khu vực gây án khoảng 500 mét.
Một chiếc xe bồn chở 15.000 lít dầu diesel nhưng không niêm phong kẹp chì theo quy định.
Vừa bị đội chống buôn lậu của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện xử lý.
Xe bồn biển kiểm soát 47C 97729 do tài xế Phạm Tiến Dũng của doanh nghiệp tư nhân thương mại Hồng Quý.
Ở phường Thống Nhất, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk điều khiển.
Khi tài xế Dũng đang chuẩn bị bơm dầu trên xe bán cho một cửa hàng xăng dầu tại thôn 8 thị trấn Crong Năng.
Thì bị tổ công tác của đội chống buôn lậu phòng cảnh sát kinh tế kiểm tra.
Phát hiện trên các van xả dầu từ bồn xe ra đều không có niêm phong kẹp trì theo quy định.
Điều đó có nghĩa chiếc xe bồn 15.000 lít này chở dầu có nguồn gốc từ đâu không xác định được.
Và cũng không thể đảm bảo về số lượng cũng như chất lượng của số dầu trên xe.
Hiện tổ công tác đã lập biên bản vụ việc để tiếp tục làm rõ, xử lý những cá nhân có liên quan theo quy định của pháp luật.
Còn tại Quảng Ngãi, thời gian gần đây, các lực lượng công an và quản lý thị trường cũng đã phát hiện.
Nhiều đơn vị kinh doanh ga thu gom chiếm dụng vỏ bình ga của đối thủ cạnh tranh.
Rồi thực hiện chiêu trò cắt tai, mài vỏ để làm giả thành vỏ bình ga của mình.
Đây là hiểm họa vô cùng lớn đối với an toàn của người tiêu dùng khi sử dụng.
Đầu tháng 10 năm 2018, trong lúc tuần tra tại địa bàn huyện Bình Sơn.
Chi cục Quản lý thị trường số 4, Cục Quản lý thị trường Quảng Ngãi.
Phát hiện ô tô tải đang lén lút vận chuyển 50 vỏ bình ga của doanh nghiệp Thành Tài sau khi chiếm đoạt.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi cũng đã phát hiện.
Một vụ chiếm giữ vỏ bình ga lớn nhất từ trước đến nay.
Tại khu đất nhà ông Tô Hường ở đội 8, thôn La Hà Ba, xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa.
Phát hiện có 285 vỏ bình ga với các nhãn hiệu của 12 chủ sở hữu khác nhau.
Qua xác minh, số vỏ bình ga trên là của ông Nguyễn Đức Chánh ở huyện Tư Nghĩa.
Đã lén thu gom ở nhiều đại lý, hộ gia đình đem về chiếm giữ.
Thời gian qua, thị trường sản xuất kinh doanh mặt hàng ga trên địa bàn tỉnh.
Có sự cạnh tranh không lành mạnh, có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Như chiết nạp ga lậu, kém chất lượng, chiếm giữ trái phép vỏ bình ga của nhau.
Rồi cắt tai, mài vỏ, sơn sửa lại nhãn mác, thương hiệu.
Gây thiệt hại về kinh tế, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Về cháy nổ khi sử dụng.
Họ tổ chức rất là tinh vi.
Thứ nhất là họ không có tổ chức, không có dùng xe của họ, họ đi thu.
Mà họ là thuê xe, mượn xe.
Họ đi vào những cái giờ ngoài giờ hành chính.
Thì họ tới những cái đại lý và bằng những cái thủ đoạn họ đã lấy giỏ của chúng tôi về.
Sau đó thì hiện tại thì chưa biết là quy họ đem đi đâu và xử lý như thế nào.
Nhưng mà cái số lượng giỏ của các hãng ở Quảng Ngãi bị thu đi không dưới 10.000 giỏ.
Sau khi chiếm đoạt bình ga.
Các đối tượng cắt bỏ phần đai và đế.
Mài nhẵn chữ nổi trên thân vỏ.
Phủ sơn mới rồi dán nhãn thương hiệu của hãng mình lên.
Biến tài sản của đối thủ cạnh tranh thành tài sản của mình.
Không chỉ có các cửa hàng ga chịu thiệt hại.
Người tiêu dùng cũng phải đối mặt với rủi ro khi sử dụng loại bình ga giả này.
Họ thuê những cái phương tiện để thu gom rồi vận chuyển đi nơi khác.
Để sử dụng vào một việc khác nhằm giảm cái thị phần.
Cái thương hiệu ga của những cái đơn vị khác trên cái địa bàn Quảng Ngãi.
Hiện các cơ quan chức năng đang tăng cường công tác thanh tra kiểm tra.
Và xử lý nghiêm các hành vi chiết nạp ga lậu kém chất lượng.
Chiếm giữ, sơn sửa lại nhãn mác thương hiệu vỏ bình ga của doanh nghiệp khác.
Đồng thời, đẩy mạnh tuyên truyền về tác hại của việc sử dụng ga kém chất lượng.
Phát động toàn dân không bao che, tiếp tay.
Và tham gia tố giác các hành vi vi phạm nói trên.
Một thông tin đáng chú ý khác về tình hình thời tiết.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Là hiện nay trên vùng biển Tây Bắc Thái Bình Dương.
Xuất hiện một siêu bão hoạt động mạnh có tên quốc tế là Yutu.
Vào 7 giờ sáng nay, vị trí tâm siêu bão ở vào khoảng 17,9 độ Vĩ Bắc.

Cách đảo Luzon của Philippines khoảng 880 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm siêu bão mạnh cấp 16.
Tức là từ 185 đến 200 km một giờ, giật trên cấp 17.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, siêu bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km.
Đến 7 giờ ngày 29 tháng 10.
Vị trí tâm siêu bão ở vào khoảng 17,2 độ Vĩ Bắc.

Cách đảo Luzon khoảng 420 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 15.
Tức là từ 165 đến 185 km một giờ, giật trên cấp 17. Tiếp theo, biên tập viên.
Công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Đặng Đình Đô sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại xã Hồng Giang, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Bùi Đức Ân, sinh năm 1973.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Vĩnh Ninh, xã Đông Tân, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Trọng Tuấn, sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Dũng Thượng, xã Dũng Nghĩa, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi hai nghìn bốn trăm bảy mươi một

692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.